Chiều 7 tháng 10 theo giờ địa phương, tức chiều cùng ngày giờ Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã tới Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Bắt đầu các hoạt động tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội Á Âu lần thứ ba MC3 theo lời mời của Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee-san và Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim và thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 10.
Có Phó tỉnh trưởng Istanbul Bahati Assi, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ Phạm Anh Tuấn và cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu lần thứ ba MC 3 có chủ đề chung là hợp tác kinh tế.
Môi trường và phát triển bền vững ở khu vực Á Âu.
Theo lịch trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ tham dự lễ khai mạc MCIP 3 và có bài phát biểu quan trọng tại phiên thảo luận chung của hội nghị.
Sau khi dự MC 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch Quốc hội nước ta thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ và cũng là chuyến thăm cao nhất của lãnh đạo Đảng nhà nước ta tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Chuyến thăm là một dấu mốc mới trong việc tăng cường và phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Hội kiến với các nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ, thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tham dự tọa đàm cơ hội kinh doanh đầu tư Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Cuộc tọa đàm thu hút gần 30 doanh nghiệp Việt Nam và khoảng 100 doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ tham gia.